Sáng nay tại Hà Nội, báo Tuổi Trẻ Thủ đô phối hợp với Trường Đại học Thành Đô và các đơn vị tổ chức chương trình.
Đối thoại tư vấn hướng nghiệp về khối ngành công nghệ.
Chương trình có sự tham gia của các chuyên gia đến từ Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường đại học và hơn 1.000 học sinh trên địa bàn thành phố.
Chương trình đối thoại tư vấn hướng nghiệp về khối ngành công nghệ là hoạt động trong chuỗi chương trình.
Đối thoại trực tiếp, giao lưu trực tuyến về tư vấn hướng nghiệp năm 2019.
Nhằm kịp thời cung cấp cho các học sinh trung học phổ thông những thông tin hữu ích thiết thực.
Về các ngành học, tư vấn chọn trường chọn nghề.
Thông tin tại chương trình, đại diện Vụ Giáo dục Đại học Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Năm 2024, Bộ vẫn giữ ổn định quy chế tuyển sinh như hai mùa tuyển sinh gần nhất.
Tuy nhiên, một số điểm quan trọng thí sinh cần nắm vững để tránh xảy ra sai sót không đáng có.
Ảnh hưởng đến cơ hội của các em khi ứng tuyển.
Trong đó toàn bộ quy trình xét tuyển từ đăng ký xét tuyển, đăng ký nguyện vọng.
Thay đổi nguyện vọng, nộp lệ phí tuyển sinh và xác nhận nhập học đều tiến hành trực tuyến.
Sau 3 năm phát động, hôm nay tại Hà Nội, Quỹ Nhà văn Lê Liệu đã tổ chức lễ tổng kết.
Và trao giải cuộc thi viết truyện ngắn Bút Ký lần thứ tư giai đoạn từ năm 2021 đến năm hai nghìn.
Với chủ đề Nông nghiệp nông thôn Việt Nam, đời sống, sự nghiệp của các doanh nhân và văn hóa doanh nhân.
Trong 3 năm phát động, cuộc thi viết truyện ngắn Bút Ký lần thứ tư nhận được sự hưởng ứng.
Của đông đảo các cây bút trên khắp cả nước với hơn 200 tác phẩm dự thi của hơn 170 tác giả.
Kết quả mùa giải nhất thuộc về tác giả Lê Hoài Lương.
Hai giải nhì thuộc về các tác giả Phan Đình Minh và Nguyễn Hải Yến.
Ba giải ba được trao cho các tác giả Đinh Ngọc Hùng, Phan Đức Lộc và Võ Thị Xuân Hà.
Bốn tác giả Song Ngư, Hồ Ngọc Quang, Bùi Ngọc Quế và Nguyễn Văn Học được trao giải tư.
Sau lễ trao giải, Quỹ Nhà văn Lê Lựu đã phát động cuộc thi viết phóng sự ký sự.
Với chủ đề về nông nghiệp nông thôn Việt Nam, về đời sống sự nghiệp của các doanh nhân lần thứ năm.
Quỹ Nhà văn Lê Lựu được thành lập vào đầu năm 2014, hoạt động dưới hình thức phi lợi nhuận.
Với mục đích hỗ trợ và khuyến khích phát triển văn học xã hội, văn hóa doanh nhân.
Hai mảng đề tài gắn liền với sự nghiệp của nhà văn Lê Lựu.
Thưa quý vị, sau nhiều lần chứng kiến cảnh người vô gia cư đi lang thang.
Và nằm ngủ ở vỉa hè. Một nhóm bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhất tâm.
Cùng nhau thực hiện hoạt động thiện nguyện, rong ruổi khắp các tuyến phố.
Để trao gửi yêu thương đến người lang thang cơ nhỡ.
Có lẽ những lời cảm ơn chân thành ấy chính là động lực để anh Nguyễn Tấn Hưng.
Và cộng sự có thể duy trì ngọn lửa thiện nguyện suốt 7 năm qua.
Đều đặn vào 19 giờ thứ bảy hàng tuần, nhóm thiện nguyện Liên Tâm lại tập trung.
Chuẩn bị những phần quà sẵn sàng cho hành trình rong ruổi khắp phố phường.
Kéo dài đến rạng sáng hôm sau để giúp đỡ những người lang thang cơ nhở.

Hành trình có thể khiến họ luôn bận rộn, nhưng mỗi thành viên đều cảm nhận được niềm vui, tình yêu thương ấm áp, bởi cho đi là còn mãi.